Tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua đèo Hải Vân thuộc địa phận thành phố Đà Nẵng đã được thông xe trở lại sau khi ngành đường sắt khắc phục sự cố một toa xe của đoàn tàu SE3 đã bị trật bánh.
Trước đó vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng nay, tàu SE 3 chạy theo hướng từ Bắc vào Nam đã bất ngờ trật bánh toa xe số 8 khi đang qua đèo Hải Vân tại km 766+550 thuộc khu gian Hải Vân Bắc và Hải Vân.
Thời điểm xảy ra vụ việc, tàu chạy với tốc độ dưới 30 km một giờ. Ngay sau khi sự cố xảy ra, ngành đường sắt đã tập trung nhân lực và thiết bị đến hiện trường cứu hộ.
Đến 16 giờ, sự cố đã được khắc phục, tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua đèo Hải Vân đã thông trở lại. Nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.